Phương thức trả lời chất vấn tại kỳ họp Quốc hội lần này sẽ có thay đổi.
Thủ tướng và Chủ tịch Quốc hội sẽ cùng điều hành phiên trả lời chất vấn.
Khi đại biểu hỏi, Thủ tướng và Chủ tịch Quốc hội sẽ chỉ định ngay thành viên chính phủ có liên quan trả lời.
Trường hợp cần thiết, Thủ tướng sẽ đề nghị các phó thủ tướng trả lời thêm hoặc Thủ tướng trực tiếp trả lời thêm.
Như vậy sẽ có hai đồng chủ tọa điều hành phiên chất vấn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo như vậy vào buổi chiều nay tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2000.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng lưu ý kỳ họp Trung ương và Quốc hội thì các đồng chí bí thư các tỉnh, trưởng ngành.
Cần chuẩn bị tốt các báo cáo giải trình tiếp thu, phục vụ Hội nghị Trung ương 8.
Yêu cầu các bộ ngành chuẩn bị tốt kỳ họp Quốc hội, không để chậm trễ các văn bản được giao.
Tôi đề nghị các đồng chí thành viên Chính phủ, các cơ quan có liên quan đặc biệt quan tâm.
Chuẩn bị nội dung về thực hiện nghị quyết Quốc hội về giám sát chuyên đề.
Chất vấn từ đầu nhiệm kỳ đến nay, các vấn đề nổi lên của ngành.
Lĩnh vực để phục vụ tốt cho việc giải trình trả lời chất vấn.
Tại phiên họp, Thủ tướng cũng nêu một số khó khăn, đó là áp lực lạm phát vẫn còn hiện hữu.
Đồng đô la Mỹ dự báo còn tăng, một số mặt hàng vẫn trong lộ trình tăng giá.
Nhất là thuế bảo vệ môi trường. Do vậy, Thủ tướng cho rằng nếu không khéo kiểm soát.
Không khéo phối hợp chính sách thì khả năng CPI bình quân tăng quá 4.
Cũng có thể xảy ra.

Số doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động tăng cao.
Hiệu quả kinh doanh của doanh nghiệp tư nhân còn thấp, chậm cải thiện.
Thủ tướng đặt câu hỏi, nguyên nhân vì đâu trong bối cảnh chính phủ đang chỉ đạo quyết liệt.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh nhưng doanh nghiệp lại chậm phát triển.
Phải chăng là khâu thực thi các cấp không hiệu quả?
Công tác cắt giảm điều kiện kinh doanh, cải thiện môi trường kinh doanh.
Và do được thúc đẩy rất mạnh mẽ của các bộ, một số bộ ngành và đặc biệt tổ công tác của Thủ tướng.
Mà gần đây chuyển biến chậm lại.
Các bộ ngành mới rà soát cắt giảm được khoảng 60%, còn tới gần 40% điều kiện kinh doanh.
Cần phải cắt giảm, còn tình trạng đối phó.
Về vấn đề sách giáo khoa có rất nhiều quan điểm trái chiều, từ biên soạn, nội dung, phát hành.
Gây bức xúc dư luận, lãng phí nguồn lực xã hội, ảnh hưởng đến chất lượng giáo dục.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục Đào tạo cùng Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam có giải pháp ngay.
Theo nguyên tắc công khai, minh bạch, đảm bảo chất lượng sách giáo khoa cho học sinh. Về các dự án giải ngân vốn đầu.
Tư công, Thủ tướng chỉ đạo kiên quyết không gia hạn đối với các dự án chậm giải ngân.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần phải đẩy nhanh, nghiên cứu chủ động.
Tăng năng lực tiếp cận, khai thác hiệu quả cách mạng 4.0 vào công việc của mình.
Đồng thời định hướng tăng năng lực áp dụng kết quả ứng dụng 4.
Sớm hoàn thiện khung khổ pháp lý để quản lý tài sản ảo, tiền ảo.